Thời tiết có lẽ là chưa thực sự chiều lòng người khi mà ngày hôm nay cả Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tuy có tạnh giáo hơn so với ngày hôm qua, thế nhưng trong ngày vẫn có những thời điểm trời có mưa rải rác.
Còn nhiệt độ thì ở ngưỡng rét, có nơi rét đậm rét hại, không thuận lợi cho lưu thông và các hoạt động ngoài trời.
Trang phục ấm và các vật dụng che mưa sẽ rất hữu ích đối với quý vị khi đi ra ngoài.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ thì thời tiết ngày hôm nay tốt hơn đôi chút khi mà mưa được dự báo.
Là chỉ có khả năng xảy ra rải rác vào cuối giờ chiều.
Trong ngày trời vẫn có nắng và nhiệt độ ở ngưỡng dễ chịu.
Người dân phương Nam có thể tận hưởng một ngày lễ tình nhân ấm áp.